chỉ cần một trận hòa là có thể lên ngôi vô địch nếu hà nội fc không thắng việt theo cách biệt sáu bản
Mến câu lạc bộ Công an Hà Nội. Tới dự và cổ vũ trận đấu có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các lãnh đạo của Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội. Không phụ lòng mong đợi của người hâm mộ, câu lạc bộ Công an Hà Nội đã lên ngôi vô địch V-League 2023 sau khi có trận hòa kịch tính 1-1 trước câu lạc bộ Đông Á Thanh Hóa. Hơn 2 điểm so với đối thủ cạnh tranh trực tiếp là Hà Nội FC, câu lạc bộ Công an Hà Nội chỉ cần một trận hòa là có thể lên ngôi vô địch nếu Hà Nội FC không thắng Viettel cách biệt 6 bàn. Mở đầu trận đấu, câu lạc bộ Công an Hà Nội nhập cuộc thận trọng và phải gần đến cuối hiệp 1, đội bóng Công an thủ đô mới có bàn mở tỷ số.
Sau khi bị bàn thua, sang hiệp 2, câu lạc bộ Đông Á Thanh Hóa vùng lên tấn công và có bàn gỡ ở phút.
Những phút cuối trận, hai đội chơi ăn miếng trả miếng. Nếu may mắn hơn, câu lạc bộ Công an Hà Nội đã có bản nâng tỷ số.
Kết quả chung cuộc 1-1 đã giúp câu lạc bộ Công an Hà Nội lên ngôi vô địch V-League 2023 khi bằng điểm với câu lạc bộ Hà Nội nhưng hơn về hiệu số phụ.
Đây là một kỳ tích của bóng đá công an thủ đô khi là đội bóng thứ hai trong lịch sử V-League vừa lên chơi ở hạng cao nhất đã vô địch. Hôm nay trận đấu.
Rất là khó khăn nhưng mà toàn đội đã cố gắng nỗ lực hết sức để có được thành quả như ngày hôm nay. Em có thấy rất là tự hào, rất là tự hào. Tất cả các cầu thủ mà khoác lên mình màu áo của Công an Hà Nội thì sẽ luôn ra sân và cống hiến như những chiến sĩ công an thực thụ và sẽ ra sân và chiến đấu hết khả năng của mình.
Và Hải nghĩ rằng đây là một cái chức vô địch vô cùng ý nghĩa để mang lại cho người hâm mộ bóng đá Công an Hà Nội rất nhiều những niềm tin, những hy vọng.
Và chắc chắn rằng là cá nhân Hải cũng như tất cả anh em sẽ tiếp tục nỗ lực để hướng tới những mùa giải tiếp theo và đem lại nhiều những trận đấu hay hơn nữa.
Rất là vinh dự cho gia đình.
Tự hào về người con.
Đã khoác lên mình một cái màu áo của ngành công an.
Chức vô địch của câu lạc bộ Công an Hà Nội đã mang lại niềm vui to lớn cho những người yêu màu áo câu lạc bộ bóng đá Công an thủ đô.
Khơi gợi tinh thần yêu bóng đá nói riêng và yêu thể thao nói chung của cán bộ chiến sĩ, cho thấy sự quan tâm sâu sắc của lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội với không chỉ bóng đá mà còn với các hoạt động thể chất của lực lượng công an nói chung.
Xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an đã diễn ra trong tuần.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Tổng thống Cộng hòa Kazakhstan.
Kassym Jomart Tokayev sáng ngày 21 tháng 8 năm 2023 tại Hà Nội.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và Tổng thống Kazakhstan Kassym Jomart Tokayev đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác song phương quan trọng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an tham dự buổi lễ và ký hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Dự và phát biểu tại Hội thảo quốc tế Vietteso 2023 giảng dạy tiếng Anh hiệu quả trong thế kỷ 21.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Một trong những yêu cầu, điều kiện đầu tiên mang tính tiên quyết và đặc biệt quan trọng đối với nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chính là khả năng ngoại ngữ.
Bộ Công an đã xác định mục tiêu chuẩn hóa trình độ ngoại ngữ.
Cho cán bộ giáo viên, học viên trong các học viện, trường Công an Nhân dân.
Cũng như đối với cán bộ lãnh đạo, chỉ huy công an nhân dân để đảm bảo khả năng sử dụng thành thạo ngoại ngữ.
Trong công tác và làm việc trong môi trường quốc tế.
Bộ Công an vừa tổ chức phiên họp thứ nhất Ban vận động thành lập Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Ban Chỉ đạo An toàn An ninh mạng Quốc gia, trưởng ban vận động thành lập Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia.
Nhấn mạnh, sự ra đời của hiệp hội có ý nghĩa quan trọng, góp phần quy tụ, khơi dậy.
Lan tỏa sức mạnh tiềm năng của các cơ quan tổ chức, các chuyên gia, học giả uy tín.
Để xây dựng hệ sinh thái an ninh mạng, ứng phó hiệu quả với các thách thức phi truyền thống.
Với mục tiêu xây dựng không gian mạng an ninh, an toàn, lành mạnh.
Đóng góp vào sự phát triển bền vững của đất nước.
Sáng ngày 21 tháng 8, tại Labuan Bajo, Indonesia, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17 AMMTC 17 đã khai mạc trọng thể.
Thay mặt cho đoàn Việt Nam, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã nêu 5 kiến nghị nổi bật góp phần cùng với các thành viên AMMTC.
Phòng chống hiệu quả tội phạm xuyên quốc gia.
Trong đó có việc thiết lập cơ chế trao đổi kinh nghiệm, chia sẻ thông tin nhanh chóng, kịp thời.
Về tình hình, xu hướng, phương thức thủ đoạn và chia sẻ kinh nghiệm về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Giữa cơ quan thực thi pháp luật các nước ASEAN.
Bên lề hội nghị AMMTC 17, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã gặp song phương với đoàn Malaysia.
Nhằm thúc đẩy hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Malaysia.
Ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Để tiếp tục tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác đấu thầu mua sắm.
Đảm bảo đủ thuốc, hóa chất, vật tư y tế phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Trong các cơ sở y tế công an nhân dân, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu các đơn vị chức năng tập trung nghiên cứu, tham mưu lãnh đạo bộ.
Để kịp thời hướng dẫn thực hiện các quy định về mua sắm và đấu thầu.
Trước mắt là nghiên cứu tham mưu lãnh đạo bộ, phân cấp ủy quyền và hướng dẫn các bệnh viện.
Trong mua sắm đấu thầu thuốc, vật tư y tế tiêu hao, phục vụ kịp thời công tác chăm sóc sức khỏe.
Khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian qua, cùng với triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, lực lượng công an tỉnh Yên Bái cũng đã chủ động.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, đặc biệt là những tiện ích của đề án.
Chuyển đổi số quốc gia, tạo ra nhiều kênh thông tin liên lạc với người dân.
Kịp thời tiếp nhận thông tin phản ánh, tố giác tội phạm cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Từ đó góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ bình yên cho nhân dân.
Không phải lên tận trụ sở công an phường khai báo, không mất hàng triệu đồng.
Phí duy trì khai báo lưu trú trực tuyến mỗi tháng.
Giờ đây, thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến quốc gia.
Anh Nguyễn Văn Giang có thể khai báo thông tin khách lưu trú tại khách sạn của mình ở.
Bất cứ nơi nào, vào bất cứ lúc nào.
Những hành vi vi phạm, những đối tượng khả nghi cũng đều được anh Nguyễn Văn Giang.
Kịp thời cung cấp cho lực lượng công an thông qua các ứng dụng trực tuyến như thế này.
Mình dễ rất là thuận tiện.
Thứ nhất là quãng đường đi là mình không phải đi nhiều này.
Thứ hai là về khai báo lưu trú thì khai báo kịp thời với bất kỳ thời gian nào.
Trước đây là mình phải, thứ nhất là mình phải ghi vào sổ lưu trú này.
Cầm phiếu lên.
Cùng với triển khai xây dựng các mô hình camera an ninh, gia lô an ninh.
Lực lượng công an thành phố Yên Bái cũng đã tích cực phối hợp với các ban.
Ngành, đoàn thể, cấp ủy, chính quyền địa phương các cấp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân đăng ký sử dụng ứng dụng VNeID, Yên Bái S.
Coi đây là thông tin tương tác quan trọng giữa chính quyền và người dân.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền.
Và vận động cơ sở tại cơ sở thôn là thành lập các nhóm Zalo nhóm của các thôn.
Để cùng kịp thời là phản ánh và cung cấp những nguồn tin có giá trị.
Về an ninh trật tự và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Trong thời gian qua thì chúng tôi cũng đã xử lý rất nhiều cái.
Thông qua các nguồn tin của các.
Kênh trang mạng xã hội, trong đặc biệt là đối với các cái chuyển đổi số.
Sau khi mà có những cái chương trình, có cái hệ thống VNPT này.
Thì chúng tôi thấy là khi mà làm các thủ tục đấy thì rất là thuận tiện là cái thứ nhất.
Thứ hai, nói về công tác trật tự an ninh, đảm bảo an toàn ở trong địa phương.
Thì chúng tôi thấy là cái này nó sử dụng phản ánh kịp thời của công dân.
Nói chung về cái trực tiếp cũng như là các cái mà phát hiện ra những các cái.
Mà liên quan đến vấn đề của xã hội.
Thì cũng đã có những cái mà gửi các cái tin nhắn này đến cái cơ quan.
Toàn tỉnh Yên Bái có hơn 300.000 tài khoản cài đặt và sử dụng ứng dụng Yên Bái S.
Bằng 35,6% dân số với trên 25 triệu lượt truy cập ứng dụng.
Từ khi vận hành chính thức đến nay, hệ thống đã tiếp nhận trên 850 phản ánh, kiến nghị của người dân.
Đã đăng tải và chuyển các cơ quan chức năng trả lời trên 600 phản ánh, kiến nghị.
Thông qua các ứng dụng trực tuyến, người dân cũng đã cung cấp cho lực lượng công an.
Hàng trăm nguồn tin có giá trị.
Giúp khám phá thành công nhiều vụ án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Đối với lực lượng công an xã thì sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái công tác mà chuyển đổi số.
Xây dựng lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền để quần chúng nhân dân hiểu.
Và biết các thông tin phản ánh đối với công an xã một cách kịp thời nhất.
Ứng dụng chuyển đổi số trong công tác quản lý.
Điều hành, đảm bảo an ninh trật tự nói chung đang thể hiện những hiệu quả tích cực.
Đây cũng là một yêu cầu cấp thiết để từng bước góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số, trong đó lấy người dân làm trung tâm phục vụ.
Liên quan đến vụ tai nạn hầm lò nghiêm trọng tại công ty cổ phần than vàng danh.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, hôm nay Thủ tướng Phạm Minh Chính ký ban hành công điện.
Yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo làm rõ nguyên nhân.
Trách nhiệm trong vụ tai nạn khiến 4 công nhân thiệt mạng.
Công điện nêu rõ vào khoảng 19 h 20 phút ngày 26 tháng 8.
Tại lò thượng vận phân tầng số 3, giếng cánh gà, phân xưởng khai thác 3.
Công ty cổ phần Than Vàng Danh, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra vụ tai nạn hầm lò nghiêm trọng làm tử vong 4 người.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc tới thân nhân.
Gia đình anh em công nhân bị nạn.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo.
Tổ chức thăm hỏi chú đáo, động viên, kịp thời hỗ trợ vật chất tinh thần.
Đối với gia đình người bị nạn.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Phối hợp chặt chẽ với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Tập trung khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Bên cạnh đó, Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh cần chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Trong các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa, nhận hối lộ.
Xảy ra tại bệnh viện tp Thủ Đức.
Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Công ty Nam Phong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Minh Quân.
Cựu giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức, Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong.
Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư trang thiết bị y tế Bệnh viện tp Thủ Đức.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị can Mai Lệ Quyên, cựu trưởng khoa vi sinh Bệnh viện tp Thủ Đức.
Bị đề nghị truy tố tội nhận hối lộ.
Căn cứ trên kết quả thực nghiệm điều tra của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và các đơn vị tiến hành thực nghiệm điều tra toàn bộ quá trình sản xuất kit xét nghiệm.
Của công ty Việt Á, xác định giá kit xét nghiệm do công ty Việt Á sản xuất.
Đã bao gồm 5% lợi nhuận, tối đa là 143.461 đồng một test.
Do vậy, thiệt hại trong việc Bệnh viện Tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á.
Trực tiếp từ công ty Việt Á là 461 triệu đồng.
Thiệt hại trong việc Bệnh viện tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á.
Từ công ty Nam Phong là 9,7 tỷ đồng, là số tiền công ty Nam Phong hưởng lợi.
Trong việc Việt Á chiết khấu giá bán kit xét nghiệm.
Tông vào một thiếu tá cảnh sát giao thông. Cơ quan công an đã làm việc.
Với một số tài xế và tạm giữ 17 phương tiện.
Hiện cơ quan chức năng yêu cầu 24 chủ phương tiện, người điều khiển các xe liên.
Quan đến vụ việc trên tới đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Số 319 đường Hà Huy Tập, thị trấn Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Và mang theo giấy tờ, phương tiện để làm việc.
Trước đó vào khoảng 9 giờ sáng ngày 26 tháng 8, tổ công tác thuộc đội 2.
Cục Cảnh sát Giao thông gồm 5 cán bộ và do Thiếu tá Vũ Thanh Tùng, tổ trưởng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện một đoàn mô tô.
Phân khối lớn khoảng 30 xe đi nối đuôi nhau trên cao tốc theo hướng Bắc Giang.
Đi Lạng Sơn có hành vi điều khiển xe đi vào đường cao tốc vi phạm trật tự.
An toàn giao thông. Ngay lập tức Thiếu tá Vũ Thanh Tùng ra hiệu lệnh dừng xe.
Thì bị xe mô tô mang biển số 29A1 15993 đâm thẳng vào người.
Vụ việc khiến thiếu tá Tùng bị thương. Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự.
Tổ công tác đã khống chế lái xe, lập biên bản, lấy lời khai và phối hợp.
Với công an tỉnh Bắc Giang tiến hành xử lý vụ việc. Kiểm tra ban đầu, đối tượng.
Không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe.
Xác định công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong nhân dân có vai trò đặc biệt quan trọng trong đấu tranh phòng ngừa.
Các loại tội phạm. Thời gian qua, Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã.
Triển khai thực hiện nhiều giải pháp, cách làm hay nhằm nâng cao hiệu quả.
Trong lĩnh vực này, qua đó đã giúp tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Duy trì ổn định. 8 khẩu súng, trong đó có một khẩu súng quân dụng và 7 khẩu súng săn vừa được.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Chí Linh phối hợp với công an phường Bến Tắm.
Vận động thu hồi từ các thành viên Hội săn bắn và du lịch tỉnh Hải Dương.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Chí Linh đã vận động thu hồi được 34 khẩu súng.
Các loại, 22 vũ khí thô sơ, 9 công cụ hỗ trợ.
Cũng là qua nhiều cuộc vận động của bên công an.
đặc kỳ thường là từ thủ tượng học đếnên trường tr ordinary school đến đất trường
từ trung tâm tới nhà trung tâm
tại đây dân ngoại nhân ph yok sam đã representainen trong hội tr volksab broadly s rented

Trong công tác đấu tranh với tội phạm và vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Công an thành phố Chí Linh đã phát hiện, khởi tố 4 vụ, 4 bị can liên quan đến vận chuyển pháo nổ, tổng khối lượng là 79,9 kg pháo các loại.
Đã điều tra làm rõ một vụ, một đối tượng liên quan đến việc tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ một khẩu súng quân dụng, 28 viên đạn, một quả lựu đạn.
Qua đợt triển khai, số vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn giảm, đáng chú ý không xuất hiện tình trạng tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để gây án.
Qua đó giúp cho tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được duy trì ổn định.
Trong thời gian tới thì là công an thành phố sẽ tiếp tục phối hợp với lại công an các xã phường trên địa bàn thành phố là tổ chức tuyên truyền đến toàn thể nhân dân.
Thu hồi vận động vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, đặc biệt là tập trung vào vận động cá biệt đối với lại những cái người dân mà còn tàng trữ cái súng săn.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố và đồng thời là tránh cái hậu quả cái việc sử dụng vũ khí này để vi phạm pháp luật và xảy ra cái vụ việc đáng tiếc trên địa bàn.
Thời gian tới, Công an thành phố Chí Linh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong đó chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã, phường tập trung giả soát, lập danh sách các đối tượng có tiền án tiền sự.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động tội phạm, tiếp tục làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm và quản lý chặt chẽ các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Để có phương án tập trung đấu tranh hiệu quả với tội phạm và các vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên tất cả các địa bàn.
Theo Sở Y tế Hà Nội, số bệnh nhân sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng nhanh trong 4 tuần gần đây và được ghi nhận tại tất cả các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Trung bình mỗi tuần có khoảng từ 500 cho đến 600 ca mắc mới, trong đó nhiều trường hợp bệnh nặng phải điều trị dài ngày tại bệnh viện.
Theo ghi nhận, mỗi ngày Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận từ 10 đến 20 ca nhập viện do sốt xuất huyết với các biểu hiện sốt cao, mệt mỏi, xuất huyết ngoài da, giảm tiểu cầu.
Hôm thứ sáu thấy là người nó mệt, mệt mà sốt bừng lên mặt, không chịu nổi nữa, xong cố gắng chịu để hết một đêm xem nào.
Chỉ sốt nặng thì dùng dạ sốt thôi, nhưng uống hạ sốt 3 liều không thấy khỏi nữa thì đi.
Theo các bác sĩ, năm nay các ca sốt xuất huyết xuất hiện từ tháng 5 và tháng 6 sớm hơn so với mọi năm.
Đây là một dấu hiệu khá bất thường.
Nguyên nhân có thể do thời tiết biến đổi khí hậu, ngoài ra có thể do muỗi sinh sôi phát triển nhiều hơn và công tác dự phòng như phun muỗi diệt bọ gậy chưa chú trọng.
Người dân khi mà có cái biểu hiện của sốt xuất huyết thì cũng cần phải đi đến bệnh viện sớm hoặc là đến các cơ sở y tế để được phát hiện sớm.
Ví dụ như là không tránh cái việc mà chẩn đoán nhầm với các cái bệnh khác, ví dụ có thể nhầm với Covid hoặc là nhiễm trùng đường hô hấp trên hoặc là bệnh cúm.
Hoặc các cái bệnh nhiễm trùng khác thì hoặc là người dân lại đi uống thuốc sai, ví dụ dùng kháng sinh, dùng các thuốc corticoid hoặc là truyền dịch không đúng cách thì những cái đó có thể dẫn đến những cái biến chứng nguy hiểm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, trong tuần qua, Hà Nội có thêm 71 ổ dịch sốt xuất huyết mới tại 20 quận, huyện, thị xã.
Hiện cả thành phố còn 129 ổ dịch sốt xuất huyết đang lưu hành.
Một số ổ dịch sốt xuất huyết có nhiều ca bệnh như xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất với ba trăm.
Bệnh nhân, xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất có 186 bệnh nhân.
Bản chất nó là ổ dịch cũ cho nên là hiện tại là cái vector hoạt động rất là nhiều.
Dự báo trước về cái tình hình dịch rồi, tuy nhiên là dịch bệnh vẫn xảy ra và bây giờ hiện tại ổ dịch đang hoạt động kéo dài và khó kiểm soát.
Những ca mà xuất hiện thì chúng tôi cho vệ sinh môi trường, phun thuốc dập dịch ngay tại những hộ liền kề với cái tinh thần sớm dập dịch để đảm bảo an toàn sức khỏe đời sống cho nhân dân.
Hiện Sở Y tế Hà Nội đã cử các đội cơ động phòng chống dịch trực tiếp đến các địa phương, hướng dẫn thường xuyên các biện pháp phòng chống dịch.
Hiện nay, vẫn còn nhiều người dân chủ quan chưa ý thức đến các hoạt động diệt loang quăng bọ gậy.
Vì vậy, công tác tuyên truyền cần được đẩy mạnh để ngăn chặn bệnh sốt xuất huyết bùng phát thành dịch.